Nhằm bảo đảm an toàn thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm đã thành lập nhiều đoàn công tác.
Tổ chức kiểm tra hàng hóa thực phẩm tại các chợ truyền thống và siêu thị trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại chợ Kim Biên, quận 5, lực lượng chức năng đã kiểm tra các quầy sạp kinh doanh mặt hàng.
Về hương liệu, phụ gia thực phẩm.
Thời gian qua, vấn đề nan giải mà ban quản lý chợ chưa thể kiểm soát hiệu quả.
Đó là còn xảy ra tình trạng lẫn lộn giữa phụ gia thực phẩm và phụ gia công nghiệp.
Qua buổi kiểm tra, hầu hết các hộ đều có cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm và tham gia đầy đủ các lớp tập huấn kiến thức.
Do Ban An toàn thực phẩm triển khai.
Tại chợ Bình Tây, nơi cung cấp các loại bánh kẹo, mứt Tết lớn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các đơn vị chuyên môn đã lấy mẫu ngẫu nhiên test nhanh tại chỗ.
Kết quả cho thấy các mẫu mứt này âm tính với phẩm màu công nghiệp.
Trước hết là kiểm tra về vấn đề cái nguồn gốc thực phẩm, kiểm tra vấn đề đó.
thứ nhất là điều kiện vệ sinh bảo đảm vệ sinh kể cả những chuyện nhỏ nhặt như có đeo găng hay không
Quy chợ. Còn riêng vấn đề mà không đảm bảo về cái hàng hóa nguồn gốc xuất xứ thì sẽ phối.
rồi vấn đề thứ hai là gì là ý thức của người bán
Vân chẳng hạn. Thế rồi cái vấn đề thứ hai là gì? Là cái ý thức của người bán. Và cái điều thứ ba rất quan trọng, đó là cái nguồn gốc xuất xứ hóa đơn chứng từ của hàng hóa.
Theo kế hoạch, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục kiểm tra những mặt hàng.
Thực phẩm phục vụ Tết tại các chợ đầu mối trên địa bàn, bảo đảm các thực phẩm an toàn đến tay người tiêu dùng.